Sáng nay 4 tháng 2 tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam và Báo Nhân dân.
Cùng phối hợp tổ chức giao ban báo chí đầu xuân Canh Tý 2020.
Đến dự giao ban có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đại diện các cơ quan báo chí trong cả nước.
Đánh giá và nhận xét về công tác báo chí Xuân Canh Tý 2020, đại diện Ban Tuyên giáo Trung ương cho biết.
Các bài báo mừng 90 năm của Đảng, mừng xuân phong phú về chủ đề, sáng tạo cả về nội dung và hình thức.
Nêu bật được sự cống hiến, sự gắn bó máu thịt của Đảng và nhân dân, đổi mới xây dựng đất nước hùng cường.
Bên cạnh đó, nhiều cơ quan báo chí đề cập đến sự phát triển bền vững với tinh thần không đánh đổi môi trường để lấy kinh tế.
Là tiền đề vững chắc để phát triển trong năm 2020 và những năm tiếp theo.
Đối với dịch corona, đại diện Ban Tuyên giáo Trung ương cũng đề nghị các báo trong thời gian tới.
Bám sát chỉ đạo của Ban Bí thư, Chính phủ trong công tác phòng chống dịch.
Tăng cường tuyên truyền về các biện pháp phòng dịch, tránh gây hoang mang cho người dân.